Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết, do nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đưa trẻ nhỏ đến các điểm tiêm chủng dịch vụ để tiêm vaccine 6 trong 1, dẫn đến tình trạng khan hiếm vaccine cục bộ tại địa phương.
Từ sáng, anh Đặng Ngọc Tú, trú tại xã Ea Bông, huyện Krông Anna đã lặn lội đường xa đưa con 5 tháng tuổi đến tiêm tại trung tâm y tế dự phòng tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước những thông tin về việc tiêm vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng không đảm bảo an toàn nên anh cũng lo lắng.
Gia đình tôi nay đưa con ra đây chích mũi 6 trong 1 lần 2. Tại ở trong nhà, ở trong Krông Ana mà trong huyện thì không có thuốc nên đem ra đây chích. Thì tôi chọn 6 trong 1 này vì chích cái này nó an toàn hơn cho con mình.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk, nguyên nhân của tình trạng khan hiếm vaccine 6 trong 1 dịch vụ là do sau những.
Tin về việc sử dụng vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng gây sự cố bất thường ở trẻ, khiến nhiều phụ huynh lo lắng và ồ ạt chuyển sang tiêm vaccine 6 trong 1 dịch vụ. Combifi không có đến mức độ như người dân quá lo lắng như thế, và chúng ta cứ đi tiêm. Và hiện nay ý, đối với ngành y tế chúng tôi cũng đã làm một cái hiện tượng khám sàng lọc này, rồi đánh giá và để chỉ định tiêm rất chính xác cho các cháu. Nếu cháu nào mà đảm bảo chắc chắn tiêm được thì chúng tôi sẽ tiêm, còn những cháu nào mà có vấn đề gì nghi ngờ thì chúng tôi bản thân các ngành y tế phải chịu trách nhiệm về vấn đề đó rồi. Cho nên bà con cứ yên tâm đi tiêm Combifi để giảm bớt cái gánh nặng mà chúng ta thực tế cũng giảm bớt cái gánh nặng về mặt kinh tế cho bà con nữa.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk, trong 3 tháng đầu năm 2019, toàn tỉnh đã tiêm gần 10.000 mũi vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng, trong đó có gần 30 ca phản ứng phụ, chưa có trường hợp nào bị phản ứng nặng.